Hôm nay 16 tháng 12, hội nghị lần thứ 14 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 tiến hành ngày làm việc thứ ba.
Buổi sáng, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại hội trường, thảo luận dự thảo báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo.
Của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Và báo cáo tổng kết thực hiện quy chế làm việc của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị và Ban Bí thư khóa.
Mười hai. Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, thay mặt Bộ Chính trị điều hành chương trình hội nghị.
Sau đó, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại tổ, thảo luận về nội dung, thời gian và chương trình Đại hội 13 của Đảng.
Dự thảo quy chế làm việc của Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Dự thảo quy chế bầu cử tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Buổi chiều, Ban Chấp hành Trung ương Đảng tiếp tục làm việc tại hội trường về các nội dung trên.